Và ở phần cuối của nhịp sống 24 trên 7, cho phép chúng tôi xin được mời tất cả quý vị cùng đến với một lớp học đặc biệt.
Mà ở đó luôn hiện hữu sự yêu thương và chia sẻ khi những chiến sĩ mang trên mình màu áo xanh.
Lại hóa thân thành những gia sư tại một lớp học dã chiến.
Sảnh chung cư 1050, phường 12, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nơi mà hơn 130 hộ gia đình được chính quyền quận Bình Thạnh tổ chức di dời.
Từ các khu nhà trọ lụp xụp, nhà trong hẻm sâu nơi có dịch bệnh phức tạp vào đây sinh sống để tránh dịch tạm thời.
Cứ đúng 8 giờ sáng mỗi ngày, bé Phạm Ngọc Gia Hân lại chuẩn bị tập vở.
Để bắt đầu vào giờ học online tại lớp học dã chiến này.
Không giáo viên, không bàn, không bảng, không quạt hay máy lạnh, chỉ có ghế đá là bàn, sàn là ghế.
Ấy vậy mà lớp học dã chiến này đã giảm bớt nỗi lo cho phụ huynh khi con bước vào năm học mới.
Lúc mới qua đây thì mình nhận là căn hộ mới, là hoàn toàn mới, là không có gì hết.
Thì lúc đầu là cũng trăn trở về cái vấn đề học online á.
Sợ tại vì mình mua gói 3G thì xài chút xíu là nó hết.
Nên mình cũng lo lắng, nhưng mà ở đây thì nghe là mở cái lớp học online thì chị rất là vui.
Nên là cũng mừng lắm, không đỡ lo cái phần đó.
Còn đối với đại úy Phạm Công Sĩ, cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Bình Thạnh.
Ngoài công tác chuyên môn, anh còn hóa thân trở thành gia sư ngay từ những ngày đầu lớp học dã chiến hoạt động.
anh đức phạm công sĩ cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận bình thạnh
Mình cũng hỗ trợ các bé, ví dụ như một số trường hợp bé khó khăn về các trang thiết bị kết nối với internet.
Và những trường hợp bé có thể bé không hiểu bài thì mình sẵn sàng mình có thể mình vô hướng dẫn các bé được.
Thì ở đây có từ cấp 1, cấp 2, cấp 3 thì những trường hợp cái kiến thức cơ bản thì mình cũng có thể nắm được và hướng dẫn cho các bé.
Mình cảm thấy khi bé vui vẻ, phấn khởi học những cái kiến thức đầu tiên của năm học mới.
Những cái mệt mỏi của mình cũng không còn nữa.
Trước giờ thì tôi chưa thấy công an mà làm thầy giáo mà hướng dẫn mấy đứa nhỏ là về học hành này kia.
Nhưng bây giờ là tôi đã thấy rất là vui và hài lòng.
Với lại cũng cảm ơn mấy anh công an đã hỗ trợ nhiệt tình cho mấy đứa nhỏ.
Năm học mới bắt đầu ngay giữa lúc dịch bệnh căng thẳng.
Nhưng giờ đây, việc học online của các em tại chung cư ấm áp tình thầy trò này đã trở nên dễ dàng hơn.
Có lẽ sau khi dịch bệnh được kiểm soát tốt, các em và gia đình trở về nhà.
Nhưng hình ảnh về những gia sư mang màu áo xanh sẽ còn đọng lại trong lòng các em và mỗi người dân từng sống tại đây.